Trong 4 ngày qua, Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Tuy nhiên chúng ta không được chủ quan lơ là, chúng ta áp dụng mở dần dần chỉ thị số 16.
Nhưng vẫn phải áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Đây là nội dung mà Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu thảo luận.
Tại buổi làm việc của Thủ tướng với Thường trực Chính phủ và Ban chỉ đạo phòng chống dịch vào chiều nay.
Trong tuần qua chỉ ghi nhận thêm 8 trường hợp mắc mới, trong khi đó có 64 bệnh nhân đã khỏi bệnh.
Số mắc mới trong tuần cao nhất được ghi nhận vào ngày 13 tháng 4 với 5 trường hợp.
Ba ngày sau đó mỗi ngày chỉ ghi nhận thêm một trường hợp.
Và liên tiếp 4 ngày từ 17 đến 20 tháng 4 không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Điều đó cho thấy tình hình dịch bệnh hiện nay tại Việt Nam đang được kiểm soát tốt.
Và cho thấy hiệu quả của việc thực hiện cách ly xã hội trong những tuần vừa qua.
Tuy nhiên, cần tiếp tục giám sát chặt chẽ các ổ dịch mới phát hiện như tại Hạ Lôi, Mê Linh, Hà Nội.
Và ra soát theo dõi các trường hợp tiếp xúc gần với các ca nhiễm mới gần đây.
Bên cạnh đó, do dịch đã lây lan ra cộng đồng nên vẫn tiềm ẩn các nguy cơ lây nhiễm.
Và có thể bùng phát thành ổ dịch bất cứ lúc nào.
Tại cuộc họp, Thủ tướng yêu cầu cần phải thảo luận để đưa ra cách làm phù hợp.
Nếu để kinh tế kiệt quệ thì đó là nguy cơ đối với đất nước.
Cần phải tính kỹ để có quyết sách phù hợp.